Giải bóng đá Euro đang đi đến những trận tranh tài cuối cùng của giải đấu.
Cùng với những trận cầu nảy lửa là tình trạng lợi dụng euro để cá độ ăn tiền.
Cũng đang diễn biến khá phức tạp.
Tại Lâm Đồng, 8 đối tượng trên địa bàn thị trấn Di Linh và xã Tân Châu, huyện Di Linh.
Vừa bị lực lượng công an bắt quả tang khi đang thực hiện hành vi cá độ bóng đá.
Đêm ngày 28 tháng 6, Lê Hoàng Nhật Hiếu trú tại xã Tân Châu.
Bị bắt quả tang khi đang gọi điện thoại cho một số đối tượng.
Để đặt cược cá độ bóng đá giữa trận Tây Ban Nha với đội Croatia.
Với số tiền được ghi trong sổ là trên 70 triệu đồng.
Cùng thời điểm lực lượng công an huyện cũng bắt quả tang Gìn Sĩ Linh.
Trú tại thị trấn Di Linh đã đứng ra cá độ đặt cược cho nhiều đối tượng.
với tổng số tiền khoảng 60 triệu đồng.
Qua sàng lọc, lực lượng công an phát hiện và bắt giữ 8 đối tượng.
Có hành vi cá độ bóng đá ăn tiền.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 8 điện thoại di động các loại.
Phơi ghi cá cược bóng đá của các trận đấu vào tối ngày 28 tháng 6.
Với số tiền trên phơi của hai vụ là gần 130 triệu đồng.
Và nhiều phơi ghi cá cược của những ngày trước đó.